Ập vào quán bar ở 22 Tống Duy Tân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, lực lượng công an đã phát hiện tại 8 bàn có ma túy.
Trong số 137 người bị đưa về trụ sở cơ quan công an thì có 70 người dương tính với ma túy.
Vào khoảng 1 giờ ngày 1 tháng 4, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội.
Phối hợp với các lực lượng có liên quan bất ngờ kiểm tra quán bar có địa chỉ tại 22 Tống Duy Tân, quận Hoàn Kiếm.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 8 bàn trong quán bar có ma túy dạng kẹo và ke.
Ngay sau đó, 137 người gồm cả nhân viên quán bar và khách được đưa về trụ sở cơ quan công an.
Qua test nhanh, cơ quan công an xác định có 70 trên 137 người được xác định dương tính với ma túy.